Thông tin từ Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang cho biết các đơn vị trực thuộc vừa giải cứu thành công một bé gái 15 tuổi bị bán qua Campuchia để lao động trong một sòng bạc.
Cụ thể vào trưa ngày 29 tháng 1, Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm thuộc Bộ Tư lệnh Biên phòng Việt Nam đã phối hợp cùng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hà Tiên.
Bộ đội Biên phòng Kiên Giang và lực lượng chức năng Campuchia tiến hành xác minh thông tin một bé gái bị bán sang Campuchia làm việc tại sòng bạc.
Qua kết quả xác minh, một bé gái 15 tuổi trú tại thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên đang bị giữ tại casino cách cửa khẩu quốc tế Hà Tiên khoảng 2 km thuộc xã Xây Sọc Tây, huyện Kampong Trach, tỉnh Kampot, Campuchia.
Chiều cùng ngày, lực lượng biên phòng Việt Nam đã đưa được cô bé 15 tuổi về phía nước Việt Nam. Sức khỏe của nạn nhân bình thường nhưng tâm lý còn rất hoang mang, lo sợ, chưa ổn định.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm đã liên hệ với Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Các cơ quan có liên quan để phối hợp hỗ trợ bé gái này.